Thanh tra tỉnh Gia Lai vừa có báo cáo kết quả xác minh theo thông tin phản ánh về việc phá rừng, vận chuyển, mua bán lâm sản trái phép xảy ra trên địa bàn huyện Iapa.
Đây là kết quả từ chỉ đạo quyết liệt của tỉnh ủy Gia Lai tại hội nghị giao ban về công tác phòng chống tham nhũng 9 tháng đầu năm 2015.
Sau khi có những thông tin về con đường gỗ lậu trên địa bàn huyện Yapa mà chúng tôi đã phản ánh trước đó.
Theo đó đã có 133 gốc cây chủng loại căm xe, cà chít, đường kính từ 11 đến 34 cm bị chặt hạ tại lâm phần Ban Quản lý rừng phòng hộ Chư Mố.
Với khối lượng ước tính gần 8,6 mét khối.
Lực lượng chức năng cũng đã tiến hành kiểm tra tại kho xưởng của công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Lâm Anh Gia Lai.
Phát hiện có 677 khúc, hộp gỗ có khối lượng trên 8,1 mét khối, chủng loại căm xe không phù hợp với bảng kê tại xưởng.
cơ quan công an đã phát hiện
Đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can và tạm giam đối với ông Đỗ Ngọc Phong, giám đốc công ty.
Tại cơ quan điều tra, bước đầu ông Phong khai nhận đã tự ý mua gỗ lậu rồi nhập chung vào số gỗ có trong hồ sơ để hợp thức hóa.
Liên quan đến vụ việc trên, hàng loạt cán bộ tập thể hạt kiểm lâm huyện Iapa, ban quản lý rừng Chư Mố.
Ủy ban nhân dân xã Ia Cờ Đăm, Ủy ban nhân dân huyện Ia Ba xin nhận khuyết điểm, chịu hình thức kỷ luật từ khiển trách đến cảnh cáo.